Cho nên theo quan điểm cá nhân tôi đấy thì với mức tăng là 8,36% đã hợp lý hay chưa thì các cơ quan trách nhiệm phải chịu trách nhiệm trước xã hội. Có nghĩa người ta xác định. Thế thì.
Ví dụ như theo tôi biết là cái sự chưa minh bạch của ngành điện có thời kỳ, ví dụ như là năm 2000.
Thì Bộ Tài chính quyết định.
Là truy thu gần 2.000 tỷ đồng.
Là vì do cái quên cái hạch toán.
Về cái tỷ giá, cái đấy là chưa minh bạch.
Thì cơ quan chức năng phải thể hiện được cái vai trò của mình.
Thưa luật sư Trần Hình Đức.
Ông thấy sao? Có phải chăng là như là.
Ông Ngô Trí Long nói đó, cứ theo cái 24 đó.
Là khi mà 6 tháng.
Và cảm thấy yếu tố đầu vào tăng.
Là ngành điện đề nghị tăng giá, Bộ Công Thương cho phép.
Và cứ theo luật là được tăng.
Phải chăng là cứ đề nghị là được tăng.
Hay là còn phải căn cứ vào đâu mới được tăng thưa ông?
Có thể nói rằng cái việc.
Tăng giá này có tăng bao nhiêu lần nữa?
Bao nhiêu tỷ lệ bao nhiêu chăng nữa.
Thì cũng vẫn đúng luật, vẫn đúng quy định.
Vẫn đúng quy trình.
Con số mà ngành điện đưa ra.
Cũng như các chuyên gia mà nắm được.
Thì cũng vẫn hợp lý.
Nhưng tôi cho rằng đúng là nó chỉ là một nửa sự thật.
Tôi cảm thấy không thể chấp nhận.
Bất bình với cái chuyện xử lý như thế này.
Kể cả cái việc đấy là việc của tập đoàn.
Hay việc của bộ hay của chính phủ.
Đều là không hợp lý.
Có quá nhiều cái yếu tố không hợp lý ở trong đây.
Nếu như chúng ta hình dung rằng.
Cái bản chất của kinh tế thị trường mà chúng ta.
Xây dựng, chúng ta theo đuổi, chúng ta mong muốn các nước công nhận ấy.
Nó là cái gì?
Đặc điểm thứ nhất đấy là dư thừa.
Và thứ hai là dẫn đến.
Cái kết quả là luôn luôn hạ giá.
Tôi nói thật, có tăng 1 đồng.
Tôi cũng cho là cao.
Có tăng bao nhiêu tôi cũng không thấy hợp lý.
Mà người dân đều thấy bức xúc, đều thấy không vừa lòng.
Mà bây giờ thì lại tăng đến mức 8,

Tại sao không phải là 6 tháng?
Đều đặn tăng một lần.
Và thậm chí phải đặt ra cái trần không quá 30.
Cái quỹ bình ổn và cái.
Điều tiết của xã hội, vai trò của nhà nước.
Ở cái chỗ là nó tăng nhiều quá.
Thì mình kìm nó một chút.
Chứ còn đây thì không những không kịp.
Mà thúc nó lên.
Một khi mà những cái doanh nghiệp mà sử dụng.
Nhiều điện, kể cả người.
Tiêu dùng mà thu nhập thấp.
Thì cái phần chi phí.
Đấy nó quá nặng nề, nó quá khó khăn.
Để tính cho cân đối.
Vào giá thành, vào hiệu quả.
Thì đấy là một cái quá nan giải.
Thay vì anh điều tiết một cách ổn định công bằng.
Thì hình như tôi cảm giác như là vì cái chủ nghĩa thành tích gì đó.
Cái nhiệm kỳ này, cái năm nay.
GDP không để.
Cái lượng lạm phát.
Không để tăng quá, GDP phải đạt thế này.
Thì quay ngược trở lại là.
Tỷ giá lãi suất.
Điện phải giá kia phải thế này.
Hoàn toàn đi ngược lại kinh tế thị trường.
Ông vừa nói đến vấn đề gọi là.
Tư vấn đánh giá độc lập.
Thì theo ông là cái quy trình vừa rồi họ thực hiện.
Trong cái đợt tăng giá điện này.
Có đúng quy trình về vấn đề tư vấn độc lập.
Hay là tham vấn độc lập hay không?
Tôi nghĩ là vừa qua mà khi mà.
Chuẩn bị điều chỉnh giá điện, gọi là điều chỉnh, đúng không?
Đã là điều chỉnh thì có tăng có giảm.
Thế ta thấy là cũng công chúng.
Công luận người ta cũng đặt vấn đề hỏi là tại sao chỉ thấy tăng.
Mà không thấy giảm. Ví dụ xăng dầu thì điều chỉnh.
Có lúc tăng có lúc giảm nhưng mà xăng dầu nó khác.
Với ngành điện, đúng không? Còn vừa qua.
Thì cái quy trình làm thì tôi nghĩ cũng mời.
Các cơ quan chức năng, ví dụ mời công đoàn.
Cũng mời bên hiệp hội người tiêu dùng.
Mời một số những chuyên gia tư vấn.
Tôi có tính chất gần như là.
Có tính chất mặt trận thôi.
Chứ còn để mà mời những cơ quan đấy vào cuộc.
Thực sự là phải có những chuyên gia, có những người.
Nghiên cứu tư vấn độc lập người ta mới xác định được.
Người ta mới nghiên cứu, đúng không?
Có thể người ta phải trên cơ sở cái báo cáo tài chính.
Người ta có đọc báo cáo tài chính, người ta mới biết được.
Đúng sai, chỗ nào thừa, chỗ nào thiếu.
Cũng như tôi nói đùa một cái là ngay ví dụ lĩnh vực.
Chúng ta hiện nay là ngân sách công khai.
Công khai một cách minh bạch.
Nhưng mà khác với các nước, mỗi một khi công khai.
Cái ngân sách người ta hàng nghìn trang.
Mà trong khi đó của ta chỉ có mấy chục trang, chục trang.
Thế thì một cái khoản này, một cái cục này.
Thì ta khó có thể biết là hợp lý hay không.
Đúng không? Nó phải tiểu tiết.
Chi tiết rất là nhỏ. Cho nên vừa qua.
Thì chúng ta cũng đã làm có tính chất là.
Theo quan điểm tôi là có tính chất là.
Mặt trận để cho tạo một cái lòng tin.
Cho người tiêu dùng thì mời tất cả các cơ quan.
Chức năng vào cuộc, đặc biệt hiệp hội.
Người tiêu dùng, các tổ chức công đoàn đến một số chuyên gia.
Nhưng mà vào thì theo tôi nghĩ là.
Những cái tư liệu, những số liệu, những người am hiểu.
Cái thực tế có kiểm tra kiểm soát được nó hay không?
Hay là chỉ đến công bố một cái.
Những cái số liệu hết sức là cơ bản.
Thì theo tôi nghĩ cũng khó có khả năng kiểm soát được.
Mà ở đây tôi muốn đây là một cái cơ quan.
Tư vấn độc lập có nghĩa vụ chuyên môn.
Người ta kiểm chứng lại tất cả những cơ quan chức năng.
Đã làm cái việc đó thì khi đó mới.
Cái việc xác định mới đúng hay sai.
Thế thì theo ông Đức là trong cái quy trình.
Mà quản lý giá điện hiện nay đó, nhất là.
Cái phân cấp cho ngành điện là.
Dưới 5%, từ 5 đến 10% là Bộ Công Thương.
Và trên nữa thì xin cho chính phủ.
Thì trong toàn bộ cái quy trình này theo ông nó.
Lỏng ở chỗ nào hay là cần phải siết thêm ở chỗ nào.
Để nó đảm bảo tính thị trường cao hơn.
Hoặc là một cái sự kiểm soát chặt chẽ hơn.
Cái sự lạm dụng. Hiện nay thì cũng có.
Chuyên gia, nhưng chuyên gia.
Chỉ là tham vấn được một cái phần nào.
Thôi chứ còn đâu không thể là nắm được.
Tổng thể không chính xác được.
Có các cơ quan chức năng bộ ngành.
Công thương các thứ là kiểm tra giám sát này làm nhưng nó cắt khúc.
Và nó không công bố cho người ta biết.
Làm như thế nào?
Thì nếu như có chuyên gia.
Có cái năng lực để thẩm định.
Để đánh giá độc lập như vậy thì tôi cho là.
Bắt buộc là cần thiết nhưng.
Đáng tiếc rằng nó chỉ được phần nào.
À, ta sao chụp được đúng cái tình trạng.
Giá như thế, chi phí như thế.
Mọi cái tình hình nó như vậy.
Nhưng để giảm giá.
Để tốt hơn, không ai làm được.
Đấy cả ngoài cái cạnh tranh ngoài thị trường.
Chẳng hạn như bây giờ cũng các chuyên gia.
Tính ra rằng nếu như tiết kiệm được chi phí 2%.
Mà tôi thấy rất nhiều lĩnh vực.
Rất nhiều ngành người ta qua những cái cải cách.
Qua những cái thời kỳ này khác áp dụng công nghệ.
Có thể tiết kiệm được cả 50% cơ.
Còn đây ngành điện thì chưa bao giờ thấy nói được.
Cái chuyện tiết kiệm chung như thế, còn tiết kiệm.
Tiêu hao tiết kiệm một số khác thì có.
Nhưng tiết kiệm tổng thể một cái khoản chi phí.
Cực kỳ lớn, nhiều cái lãng phí.
Nhiều vấn đề trong đấy.
Thì không những là không tăng giá mà còn giảm giá được cơ.
Thì cái chỗ đấy mới là cái chỗ.
Bản chất của vấn đề. Tôi còn nghe.
Một câu chuyện như thế này nữa mà cũng nghe.
Một vài lần rồi. Không biết là.
Bác Long có thông tin đấy không?
Tức là hiện nay.
Có nhiều nhà máy phát điện nhưng không.
Bán được điện cho điện lực.
Lý do nào? Chúng ta đặt ra câu hỏi.
Người ta sẵn sàng mua điện Trung Quốc.
Mua của ai đó giá cao nhưng.
Cái giá thấp không mua. Có những nhà máy mà.
Phát lên 100% công suất chỉ bán được 20.
Còn 80% đổ.
Chạy đi một cách lãng phí của xã hội.
Thế thì tại sao không mua?
Đấy là một cái ẩn số. Tôi giải thích được.
Nhưng thôi, không cần phải bình luận.
Nữa để mọi người tự hiểu. Tôi xin bổ sung Ông nói đến vấn đề về giảm giá.
ông lâm cũng nói vấn đề giảm giá
Theo ông Long là ngoài yếu tố để tăng giá.
thì còn yếu tố nào để giảm giá hay là không cần phải tăng giá
Vâng, tôi xin ý kiến bổ sung thêm.
Thế này này, chúng ta bảo là chúng ta.
Hoạt động theo cái mô hình cơ chế thị trường.
Kinh tế thị trường. Thế tại sao thì cơ chế?
Thị trường là tự do hóa giá cả.
Tự do hóa giá cả có nghĩa là để cho thị trường.
Quyết định, đúng không? Thị trường quyết định.
Nhưng mà chúng ta nên hiểu rằng cái định chế hay.
Cái thể chế quản lý giá trong.
Kinh tế thị trường tùy theo.
Từng loại thị trường mà có những hình thức.
Quản lý khác nhau. Ví dụ đối với thị trường.
Cạnh tranh thì ta để cho thị trường quyết định.
Còn đối với thị trường độc quyền thì không.
Bao giờ bất kỳ một quốc gia nào để cho.
Cái doanh nghiệp được quyền quyết định.
Cho nên đối với lĩnh vực độc quyền hiện nay.
Ta thấy đối với điện là lĩnh vực độc quyền.
Thì độc quyền thì không thể để cho doanh nghiệp.
Tự quyết định mà nhà nước phải quyết định.
Thế thì là nhà nước quyết định làm sao phải đảm bảo.
Tính khách quan, tính độc lập, đúng không?
Đúng cái quy luật của thị trường.
Sát với giá thị trường. Thế thì.
Nếu mà theo tôi nghĩ là nếu mà trong.
cái bối cảnh hiện nay để cho thị trường quyết định là vì
Chỉ có anh độc quyền, mà với người tiêu dùng thì anh độc quyền.
Bao giờ lợi dụng cái vị thế nó.
Cho nên hiện nay trong cái lĩnh vực điện ấy.
Thì nhà nước phải định là vì.
Bất kỳ một cái thể chế mà trong luật giá cũng đã quy định.
Rất là rõ. Còn một điều nữa.
Mà luật sư Đức.
Cũng có nói mà tôi thấy là hiện nay là trong cái cơ chế.
Thị trường những cái mặt hàng là anh.
Tiêu dùng càng nhiều thì giá.
Càng rẻ, đúng không? Nhưng mà đối với ngành điện.
Thì hoàn toàn khác. Anh theo cái.
Lũy tiến có nghĩa anh càng dùng nhiều.
Thì giá càng cao, phải chịu giá càng cao.
Người ta chia thành 6 bậc, đúng không?
Mà bậc cao nhất là nó tăng đến với giá.
Bình quân là tăng lên là gần 150.
Thế chúng ta biết là như thế này.
Thứ nhất là điện đi là.
Hiện nay là còn phục vụ chính sách an sinh.
Xã hội. Chính vì vậy từ cái giá.
Điện bình quân đấy mà ta chia 6 bậc. Bậc 1.
Và bậc 2 thì cái giá thấp hơn giá điện.
Bình quân. Còn càng dùng điện nhiều.
Thì cái giá càng cao. Thế mà.
Tại sao lại càng dùng điện nhiều thì giá?
Càng cao là vì thế này. Hiện nay là.
Điện là một nhu cầu tối cần thiết.
Đối với sản xuất đời sống. Cho nên là.
Cầu luôn luôn là lớn mà cung không đáp ứng đủ.
Khi cung không đáp ứng đủ thì tôi không khuyến khích.
Anh dùng nhiều, anh dùng nhiều anh phải trả tiền nhiều.
Đấy là một lý do thứ nhất. Lý do thứ hai.
Hai nữa là chúng ta hiện nay là ví dụ đối với.
Nhiệt điện và một điện.
Dầu khí thì chúng ta dùng những cái loại khoáng thạch.
Mà những loại khoáng thạch ấy thì báo cáo là.
Là cái nguồn lực hữu hạn cho nên.
Là nó không phải là vô hạn.
Mà cho nên người ta cũng không khuyến khích. Thì đấy là.
Lý do mà theo quan điểm cá nhân tôi là như vậy.
Còn trong bối cảnh trong tình hình hiện nay.
Thì nói đến kinh tế thị trường.
Là nói tự do hóa giá cả.
Nhưng phải tùy từng loại thị trường, tùy từng loại.
Sản phẩm đó mà anh quyết định cái hình thức quản lý.
Ví dụ đối với lĩnh vực độc quyền.
Thì hoàn toàn là không bao giờ.
Có thể để cho cái doanh nghiệp nó quyết định.
Còn một vấn đề nữa mà tôi.
MC Minh Phong.
Có anh có nói là.
Ví dụ đối với cái quyết định.
Của Thủ tướng Chính phủ là từ.
3 đến 5% là để cho doanh nghiệp.
Tự quyết định, sau đó báo cáo cơ quan chức năng.
Giải trình. 5 đến 8.
Là cơ quan nhà nước.
Cụ thể là Bộ Công Thương sẽ quyết định.
Và trên 8% thì theo tôi nghĩ.
Với cái quyết định này theo cái biên.
Độ này là hoàn toàn không phù hợp với cơ chế.
Thị trường, không phù hợp với luật giá.
Ông có thể nói rõ hơn. Tôi nói như thế này.
Là vì trong luật giá đã quy định, đúng không?
Có nghĩa là trong nền kinh tế thị trường.
Cái thể chế quản lý giá một là.
Nhà nước định, hai là thị trường định.
Trong trường hợp nào nhà nước định.
Và trong trường hợp nào sản phẩm đó là thị trường định.
Nhà nước định trong trường hợp.
Là cái doanh nghiệp sản phẩm đó là.
Độc quyền hoặc giữ vị trí thống lĩnh.
Thị trường. Còn nếu không phải.
Những sản phẩm thuộc lĩnh vực đó.
Thì thị trường quyết định.
Chứ không bao giờ có một cơ chế lưỡng tính.
Cái đoạn này 3 đến 5% là.
Cái do doanh nghiệp định.
Là do.
Bộ Công Thương định.
Từ 8 đến 10% do chính phủ hay nói từ.
Trở lên là do nhà nước.
Là vì Bộ Công Thương là cái đó là.
Theo tôi nghĩ không phù hợp với luật.
Quản lý giá trong nền kinh tế thị trường.
Luật đã quy định rất rõ rồi. Mà bây giờ chúng ta.
Lại phân ba khúc mà tôi nói thực tế.
Thì không bao giờ doanh nghiệp đó tự quyết định.
Mặc dù có đề ra văn bản như vậy.
Như vậy là qua ý kiến của hai chuyên gia.
Cũng như là qua cái giải trình.
Của ngành điện thì chúng ta thấy rằng là.
Cái lý do để tăng giá điện lần này có lẽ là bốn lý do.
Thứ nhất là để bù lại.
Cái giá than đầu vào. Thứ hai là bù lại.
Cái trượt giá của tỷ giá. Cái thứ ba.
Nữa là để mà đảm bảo EVN có lãi.
Và có một chút vốn để đầu tư.
Tiếp tục phát triển cái ngành điện, đặc biệt là.
Cái khâu truyền dẫn cũng như là một số.
Những cụm phát điện. Và có lẽ ở đây.
Cũng còn đó đâu đó cái hơi hướng của.
Cái gọi là độc quyền, đúng không ạ? Và nó cũng đã.
Tạo ra cái động lực cũng như là cái cơ chế.
Nhất định để mà giá điện tăng.
Như chúng ta đã thấy. Nhưng quan trọng hơn.
Là tăng giá điện như vậy.
Tác động như thế nào đến nền kinh tế cũng như chúng ta.
Phải có giải pháp nào để thích ứng với nó trước khi.
Đi vào vấn đề này, xin mời hai chuyên gia.
Cùng tất cả quý vị chúng ta xem một phóng sự.
Giá điện tăng kéo theo giá thành phẩm tăng.
Đặc biệt gây khó khăn cho các doanh nghiệp.
Sản xuất trong nước, các doanh nghiệp sẽ phải.
Tính toán lại cách sử dụng điện sao cho.
Tiết kiệm, hiệu quả. Ví dụ tận dụng.
Ánh sáng, thông gió tự nhiên, sắp xếp.
Sản xuất theo khung giờ thấp điểm, v v.
Tuy nhiên, việc này lại kéo theo người.
Lao động phải làm ca ba, ảnh hưởng sức khỏe.
Và hiệu quả sản xuất. Tuy nhiên dù.
Có tiết kiệm, xoay sở đến đâu thì.
Nhiều doanh nghiệp vẫn gặp khó khăn như.
Với ngành dệt may cần nhiều điện chiếu sáng.
Cụ thể với giá điện tăng 8,3.
tám ba mươi sáu từ ngày hai mươi tháng ba
Năm 2019, theo tính toán.
Của Tổng cục Thống kê, CPI.
Năm 2019 tăng trong khoảng 3,3.
Với mức tăng CPI này.
Việc điều chỉnh giá điện vẫn bảo đảm.
Mục tiêu CPI năm 2019.
Được Quốc hội thông qua là dưới 4%.
Trên cả nước hiện đang có.
Khoảng 25,8 triệu khách hàng.
Dùng điện sinh hoạt. Theo cách tính giá.
Bậc thang mới, khách hàng dùng tới 5 kWh.
Sẽ trả thêm 7.000 đồng.
kWh trả thêm 14.

Tới 200 kWh trả thêm 31.
kwh trả thêm 53.100 đồng.
bốn trăm linh kwh trả thêm
Đặc điểm của phụ tải.
Là khách hàng sử dụng điện mức thấp.
Chiếm tỷ lệ rất cao, dưới 100 kWh.
Trên 300 kWh khoảng 15.
Trên 400 kwh.
Thiết kế bậc thang là hỗ trợ hộ nghèo.
Có thể được dùng điện.
Về đối tượng khách hàng kinh doanh, năm 2000.
Mười tám có hơn 443 khách hàng.
Bình quân mỗi khách hàng.
Phải trả tăng thêm hơn 500.000 đồng.
Một tháng khi tăng giá điện.
Đồng thời có 1,413 triệu khách hàng sản xuất.
Mỗi hộ sản xuất trả bình quân 12.

Tăng hơn 869 đồng một tháng.
Với khách hàng sử dụng nhiều điện.
Khảo sát 40 doanh nghiệp sản xuất sắt thép.
Xi măng cho thấy khi doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh hợp lý sẽ giảm tiền điện.
Giá điện cho sản xuất xi măng.
Tăng thêm 7,19.
trả thêm mười ba triệu đồng
Điện là anh quyết định tăng giá điện thì chính phủ khen, ngành điện khen như vậy. Và.

và đời sống tiêu dụng nó tăng động rất lớn
Động rất lớn. Đối với sản xuất thì chi phí đầu vào tăng.
Thì khả năng cạnh tranh hạn chế.
Hiện nay khả năng cạnh tranh.
Gồm ba yếu tố, thứ nhất là giá.
Thứ hai chất lượng, thứ ba là dịch vụ tiếp thị.
Thế thì khi mà cái đầu vào tăng, giá tăng.
Thì chắc chắn là ảnh hưởng đến cái chi phí.
Và giá thành của anh khó có khả năng cạnh tranh.
Mà hiện nay năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Chúng ta còn rất là thấp.
Cái thứ hai đối với người tiêu dùng thì rất là rõ rồi, đúng không? Giá tăng thì thứ nhất là cái thu nhập thực tế sẽ giảm.
Trước kia ví dụ nếu giá như vậy.
Thì cái thu nhập thực tế bằng thịt, bằng gạo.
Bằng những sử dụng sản phẩm tiêu dùng.
Thì nó tăng lên.
Thế thì trong bối cảnh, trong tình hình như vậy.
Thì người ta tính là khi giá điện tăng.
Thì có cái tác động trực tiếp và tác động gián tiếp.
Ví dụ như là cái ngành điện nói là.
Tác động vòng 1 và vòng 2.
Vòng một là tác động đến những anh tiêu dùng điện trực tiếp.
Và vòng hai là gì?
Từ những cái anh này nó làm cho chi phí.
Và giá thành nó tăng cao lên, cuối cùng nó lan tỏa những anh.
Thưởng cái sử dụng những cái sản phẩm đó thì cũng buộc là tăng giá theo.
Đấy là về mặt nguyên tắc.
Thế thì thực tế chúng ta thấy là đối với các ngành sản xuất.
Những ngành tiêu dùng nhiều điện.
Thì chúng ta sản xuất thì nói chung đòi hỏi là.
Chắc chắn ảnh hưởng rất là lớn.
Ví dụ như là xi măng, ngành sắt, ngành thép.
Ví dụ thế, luyện kim, đúng không?
Hay là ví dụ như là đối với cái phục vụ công cộng.
Công ích xã hội là những ngành chiếu sáng.
Điện chiếu sáng thành phố thì chắc chắn là tăng.
Đấy là cái tác động trực tiếp.
Đấy là vòng 1, còn vòng 2 là gì? Tác động gián tiếp.
Từ những anh này cái giá thành nó tăng lên.
Thì nó dẫn đến, nó kéo theo những người sử dụng sản phẩm này.
Nó làm cho xã hội tăng lên.
Cho nên ta thấy là bên cạnh cái ngành điện.
Mà khi nó tăng giá thì cũng có mặt tích cực, mặt tiêu cực.
Tích cực là gì?
Nó tạo cho cái động lực cái ngành điện.
Nó đủ cái bù đắp chi phí là vì cái nhu cầu.
Bất kỳ ngành nào cũng cần điện.
Có phải vì thế mà nó sẽ tăng cái hấp dẫn?
Về cổ phần hóa doanh nghiệp trong ngành điện hay không thưa ông?
Khi mà năm 2018 vừa rồi đó, ngành điện có nói rằng là.
Rất chậm cái quá trình cổ phần hóa này.
Tôi thấy không phải ngành điện chậm.
Mà ngay bản thân tất cả mọi lĩnh vực chúng ta biết.
Vấn đề thoái vốn, vấn đề cổ phần hóa rất là chậm, đúng không?
Thế thì một trong những vấn đề gì?
Đối với nhà đầu tư.
Thì bao giờ người ta phải tính toán ba cái vấn đề.
Vấn đề thứ nhất, đầu tư vào lĩnh vực nào?
Thì thứ nhất là tính thanh khoản.
Thứ hai là cái mức độ an toàn.
Cái thứ ba là cái lợi nhuận.
Thế thì một trong ba cái đó mà không có đảm bảo.
Cho nên hiện nay theo tôi biết được ngày.
Trong cái ngành điện ấy thì nhiệt điện chủ yếu là.
Nó dùng cái hình thức là BOT rất là lớn.
Thế còn cái tiến trình cổ phần hóa.
Hay là ví dụ vấn đề.
Thoái tự tư nhân hóa.
Thì còn tiến hành rất là chậm.
Vâng, ông cũng đã nói đến một số.
Tác động cả tích cực cũng như là tiêu cực.
Rồi tác động trực tiếp và gián tiếp.
Và đặc biệt là nói đến.
Cái tác động tích cực theo cái hướng là.
Nó thúc đẩy cái gọi là.
Đầu tư vào ngành điện cũng như là thúc đẩy.
Cái quá trình gọi là tái cơ cấu.
Ngành kinh tế theo cái hướng gọi là xanh hơn, đúng không ạ?
Tiết kiệm năng lượng hơn và cũng là.
Tiết giảm tiêu dùng lãng phí, đó là những điều.
Chúng tôi rằng là cũng khá là.
Có lý. Và.
Cái tác động tiêu cực mạnh nhất.
Chính có lẽ chính là CPI có đúng không ạ? Ảnh hưởng đến.
CPI của 2019 này khi mà.
Mục tiêu vẫn là dưới 4%. Trong khi đó.
Là cộng hưởng năm nay là rất nhiều những cái nhân tố.
Có thể làm tăng giá điện, à tăng cái.
Cái CPI này. Đồng thời có thể làm.
Giảm sức cạnh tranh của nền kinh tế. Thế ngoài.
Những tác động mà ông Ngô Chí Long có đặt vấn đề.
Thì thưa luật sư Trương Thanh Đức, ở góc độ luật.
Cũng như là góc độ của người tiêu dùng đó.
Ông quan sát ông thấy rằng tác động tích cực.
Tiêu cực trực tiếp gián tiếp có gì cần bổ sung không ạ?
Tôi nghĩ rằng là.
Cái việc tích cực có nhiều.
Phải thừa nhận tiêu cực cũng tương ứng.
Vì thực chất.
Rất là đơn giản thôi, giải thích giống như.
Tất cả lĩnh vực khác. Đấy là câu chuyện của.
Thị trường. Khi.
Cần phải đầu tư, cần.
Phải thúc đẩy.
Kinh tế phát triển thì phải có sản phẩm.
Phải có điện thì.
Là phải tăng tất yếu.
Không thể nào tranh cãi, không thể.
Nào cản trở được, không thể nào khác được.
Và khi tăng.
Thì nó sẽ lại hạn chế.
Nó lại mặt trái như thế nào.
Thì vấn đề.
Ở chỗ là tăng thế nào nó hợp lý.
Nó đúng chứ không ai.
Phản đối cái chuyện là giá thành nó tăng thì không thể nào.
Lại không tăng, không ai lại chịu lỗ.
Để coi là vận hành cái nền kinh tế thị trường.
Thế thì của chúng ta.
Là điện là một cái.
Vô cùng đặc biệt, nó khác.
Ví dụ như ông Long nói rằng bây giờ.
Thị trường phát điện của.
Tập đoàn điện lực là trên năm chỉ còn.
Trên 50% cái con số nó không phản ánh.
Như cái ngành khác đâu ạ. Ví dụ.
Giao thông mà nói rằng nhà nước.
Từng đây phần trăm, tư nhân từng đây phần trăm.
Thì nó rất rạch ròi. Người ta đi.
Bao nhiêu con đường thế nào. Còn điện đây nó là.
Hòa nó là mạng lưới.
Cho nên không phân biệt được như thế. Đặc biệt.
Là với cái cơ chế như thế này thì.
Nếu không thay đổi, tôi cho rằng.
Tập đoàn điện chỉ phát điện 10%.
Vẫn thế. Vẫn là.
Trong tay ông ấy mua để ông bán mà. Đấy, cho nên nó.
Nó qua nhiều khâu như vậy thì cái con.
Chưa nói điều gì cả. Thế cho nên là.
Cái việc mà.
Tích cực thì tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta không phải nói nhiều.
Vì đương nhiên là.
Nó phải tăng, không cần.
Nói tích cực nó phải tăng.
Kể cả toàn bộ tiêu cực vẫn phải tăng.
Còn cái tiêu cực thì tôi muốn nói thêm là cái gì?
Nó ảnh hưởng ghê gớm, ảnh hưởng.
Khủng khiếp, không có bất cứ một lĩnh vực nào.
Ngành nào mà ảnh hưởng như ngành điện.
có thể nói đến chín mươi chín mươi chín
Là đều gián tiếp trực tiếp.
Đến ngành điện một cái tổng thể như vậy.
Nặng nề đến sản xuất kinh doanh.
Dịch vụ. Đấy là trực tiếp với nền.
Kinh tế, ảnh hưởng vô cùng nặng nề đến.
Cuộc sống của người dân đặc biệt.
Kể cả người dân nghèo. Tôi cứ cho rằng.
Nay mai không điều chỉnh.
Cái giá điện tối thiểu cho người dân nghèo đi.
Vẫn ảnh hưởng chứ, ảnh hưởng qua vòng gián tiếp.
Vòng 2. Dân nghèo là ảnh hưởng lớn nhất.
Ví dụ nhà tôi nhiều tiền ấy.
Tôi nộp thêm 100-200 nghìn tôi cũng chả.
Quan tâm lắm, nhưng người dân nghèo nộp.
Thêm một hai chục nghìn là người ta cảm thấy.
Rất mệt mỏi. Và thậm chí.
Nó còn khôi hài là ảnh hưởng luôn đến.
Ngành điện từ cái sự tăng giá này.
Thì lại một vòng nữa ngành điện sẽ.
Nói rằng giá thành chi phí.
Đầu vào vào cho nên tôi lại tăng lần nữa.
Vì là ngành điện cũng dùng nhiều điện lắm chứ ạ.
Nó ghê gớm như thế ạ.
Cho nên là chúng ta mới thấy rằng.
Chúng ta phải thay đổi quan điểm quản lý, phải siết chặt như thế nào.
Phải thực sự là để cho nó.
Cạnh tranh được cái gì nó cạnh tranh, thị trường được cái gì.
Thị trường. Còn cái phần còn lại thì nó phải.
Công khai minh bạch nó phải đúng, nó phải khách quan.
Còn nếu mà như thế này thì.
Nguy hiểm lắm ạ. Còn đối với doanh nghiệp.
Thì ta phải tính là những doanh nghiệp sử dụng điện.
Và doanh nghiệp ngành điện. Thế thì làm sao?
Đảm bảo hài hòa với một cái mức nào để cho hợp lý.
Có nghĩa cái lại lợi nhuận của anh phải tương xứng.
Bình quân chứ không thể cho lợi nhuận.
Quá cao ở lĩnh vực độc quyền thì đối với.
Ví dụ như là cái ngành điện ấy thì là.
Cũng phải có mức lãi hợp lý của nó.
Thì theo tôi nghĩ là, nhưng mà cái mức lãi hiện nay.
Đối với ngành điện tôi thấy là rất là thấp.
Vì với tỷ suất lợi nhuận vào khoảng 2.
Nhỏ lắm, ít lắm, đúng không?
Thế thì khi đó thì theo tôi nghĩ là cũng đảm bảo. Nhưng.
Đồng thời anh phải tính toán đến lợi ích của.
Cái doanh nghiệp tiêu dùng với mức quá.
Cao ấy, thì cái chi phí đầu vào lớn.
Mà chi phí đầu vào lớn thì năng lực khả năng cạnh tranh.
Của anh mà đặc biệt chúng ta là ra bơi ra.
Biển cả rồi, hội nhập rồi.
thì không những cạnh tranh trong nước mà cạnh tranh
Quốc tế. Còn đối với người tiêu dùng.
Thì làm sao cái giá này hợp lý, người ta có khả năng.
Chấp nhận được. Thế thì chính cái giá điện.
Mà theo quan điểm cá nhân tôi, nhà nước.
Thực hiện cả chính sách an sinh xã hội.
Ở chỗ nào? Xây dựng cái từ.
Cái mức giá điện bình quân đó giao.
Cho cơ quan chức năng xây dựng một cái biểu.
Giá điện theo những.
Thang bậc và theo bậc lũy tiến.
Thế thì quan trọng ở đây là anh.
Xây dựng cái biểu giá điện làm sao cho hợp lý.
Cho hài hòa, có nghĩa để đảm bảo.
Lợi ích giữa nhà đèn.
Tôi nói là nhà đèn hay là bia điện.
Cũng như người dân cho nó hài hòa.
Tránh hiện tượng cái mức giá bình quân quy định như vậy.
Mà với cơ chế cái biểu giá điện.
Lại có lợi cho nhà đèn mà không có lợi.
Người tiêu dùng. Thưa quý vị.
Có thể nói là với cái thời lượng có hạn.
Chúng ta không thể trả lời hết đầy đủ.
Tất cả cái khía cạnh của vấn đề tăng giá điện.
Chúng ta phải thừa nhận rằng là ngành điện.
Trong thời gian vừa qua đã có rất nhiều nỗ lực cố gắng.
Chúng ta thấy rằng là.
Việt Nam đó hiện nay đã đứng thứ 29.
Trên tổng số hơn 193 nước.
Về cái chỉ số.
Tức là điện năng.
Nghĩa là chúng ta đã vượt hàng chục nước.
OECD, những nước phát triển nhất thế giới.
Và nói như là ông Ngô Chí Long nữa đó.
Là cái tổn thất điện năng là đứng thứ ba thế giới.
Đấy là hai cái thành tựu có thể nói rất đáng ghi nhận.
Ngoài ra cuối năm 2019.
Ngành điện cũng đã công bố.
Cái dịch vụ công cấp độ 4.
Nghĩa là tất cả đều có thể qua mạng.
Và những cái đóng góp.
Những thành công này của ngành điện có thể nói là được.
Dư luận rất là hoan nghênh.
Mặc dầu đâu đó một số ngành cũng không cảm thấy không hài lòng.
Khi mà ví dụ như là.
Những cái nhà máy sản xuất.
Ổn áp Liwa đó là không bán được hàng.
Bởi vì chất lượng điện đã quá tốt rồi.
Trước cái cú tăng giá sốc.
Có thể nói là như vậy.
Của năm 2019 này, dư luận cũng còn nhiều băn khoăn.
Nhưng mà hy vọng là với cái sự sáng suốt.
Và sự hài hòa.
Chỉ đạo toàn diện thống nhất.
Và quyết liệt của chính phủ.
Thì những cái tác động tích cực.
Của việc tăng giá điện sẽ được nhân lên.
Những tác động mặt trái sẽ được điều chỉnh, kiểm soát.
Và đặc biệt là hy vọng.
Ngành điện với những cái thành công đã có.
Sẽ xử lý tốt trách nhiệm của mình.
Đảm bảo hài hòa lợi ích trong vấn đề quản lý giá điện.
Để tăng cái sự đồng thuận.
Sự tác động tích cực của ngành điện.
Trong cái phát triển kinh tế của đất nước.
đến đây thời lượng của chương trình đã hết